Chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy, đối tượng Võ Minh Ngọc, chủ hộ kinh doanh nhà nghỉ Phúc Thiện 1.
Tại số 263 đường Hai Bà Trưng, thành phố Quảng Ngãi, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi tạm giữ.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 9 tháng 7, qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an phát hiện xử lý 35 nam nữ thanh niên.
Đang tụ tập tại nhà nghỉ Phúc Thiện 1 có cả ma túy, bất chấp việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo chỉ thị 16 của chính phủ.
Lực lượng chức năng tiến hành test nhanh ma túy và covid 19 đối với 35 nam nữ thanh niên.
Kết quả có 32 trên 35 trường hợp dương tính với ma túy và không có trường hợp nào dương tính với covid 19.
Ngoài ra, ba trường hợp khác có liên quan cũng được kiểm tra thì cho kết quả âm tính với covid mười chín.